Để chuẩn bị tốt các điều kiện phục vụ nhân dân đón năm mới 2020 và Tết Nguyên đán Canh Tý vui tươi, an toàn.
Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Công Thương thực hiện đồng bộ các giải pháp phát triển mạnh mẽ thị trường trong nước.
Tổ chức tốt hệ thống kênh bán lẻ, bảo đảm thông suốt từ nơi sản xuất đến người tiêu dùng.
Bên cạnh đó, Bộ Y tế tăng cường thanh tra, kiểm tra bảo đảm an toàn thực phẩm.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội thực hiện đầy đủ các chính sách đối với người có công và đối tượng chính sách.
Quan tâm hỗ trợ người nghèo, người khuyết tật, chú trọng công tác bảo vệ và chăm sóc trẻ em.
Bảo đảm mọi trẻ em đều được đón Tết vui tươi đầm ấm.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương tổ chức bắn pháo hoa trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý.
Phải phù hợp với điều kiện, khả năng của địa phương, với tinh thần tiết kiệm, an toàn.
Và không được sử dụng ngân sách nhà nước theo đúng quy định.
Không tổ chức các sự kiện lễ hội xa hoa, lãng phí trước và sau Tết.